tổng thống nga vladimir putin vừa tuyên bố nga không coi mỹ là kẻ thù của mình
trái lại moscow rất muốn bình thường hóa quan hệ với washington
Trả lời trực tuyến câu hỏi của một người dân Mỹ, Tổng thống Nga Vladimir Putin nhấn mạnh.
Người Nga tôn trọng người Mỹ và Moscow hết sức quan tâm đến việc bình thường hóa quan hệ với Washington.
Ông khẳng định Nga không coi Mỹ là kẻ thù.
Do đó, trước hết Nga có thể hợp tác với Mỹ trong vấn đề không phổ biến và kiểm soát vũ khí hạt nhân.
Cũng như chống đói nghèo.
Nhà lãnh đạo Nga cũng cho rằng nếu không có Mỹ thì không thể đạt được giải pháp hữu hiệu.
Cho các vấn đề sinh thái trên thế giới, nhất là Hiệp định Paris về chống biến đổi khí hậu.
Về vấn đề Ukraine, Tổng thống Nga bày tỏ hy vọng Mỹ sẽ đóng vai trò mang tính xây dựng.
Trong việc giải quyết cuộc khủng hoảng tại miền đông nam quốc gia Đông Âu này.
Ông cũng nhấn mạnh nếu không có sự hợp tác mang tính xây dựng.
Công tác giải quyết các vấn đề Syri hay Trung Đông cũng sẽ không thể có kết quả.
Các nước Ả Rập hiện không có kế hoạch đề nghị Liên Hợp Quốc trừng phạt Qatar.
Nhận định này vừa được giới chuyên gia khu vực đưa ra trong bối cảnh Pháp và Thổ Nhĩ Kỳ.
Đang đẩy mạnh nỗ lực ngoại giao nhằm giải quyết cuộc khủng hoảng vùng vịnh hiện nay.
Đặc biệt là trước cảnh báo của Liên Hợp Quốc về vấn đề nhân đạo nảy sinh.
Từ việc đóng cửa biên giới tác động tới người dân khu vực.
Giới ngoại giao khu vực nhận định các nước Ả Rập hiện chưa có kế hoạch rõ ràng.
Về việc đề xuất Liên Hợp Quốc áp dụng các lệnh trừng phạt đối với những cá nhân và tổ chức.
Bị liệt trong danh sách đen liên quan đến Qatar.
Lý do là bởi đây là một động thái khó khăn, cần có sự thông qua của 15 nước thành viên Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Hiện nỗ lực tìm giải pháp ngoại giao cho cuộc khủng hoảng vùng vịnh đang được đẩy mạnh.
Phát biểu tại cuộc họp báo sau khi hội kiến quốc vương Maroc ở thủ đô Rabat.
Tổng thống Pháp Emmanuel Macron khẳng định chính quyền Paris đang thúc đẩy những nỗ lực ngoại giao.
Để giải quyết cuộc khủng hoảng tại vùng vịnh hiện nay.
Trong khi đó, Thổ Nhĩ Kỳ, một trong những đồng minh thân cận nhất của Qatar.
Cũng đã cử Ngoại trưởng Mevlut Cavusoglu tới nước này.
Tại đây, ông Cavusoglu đã kêu gọi các bên đối thoại để giải quyết khủng hoảng.
Sau Qatar, ông Cavusoglu sẽ đến Kuwait và tiếp đến là Ả Rập Xê Út.
Rumani đang đứng trước nguy cơ rơi vào khủng hoảng chính trị nghiêm trọng.
Sau khi nhiều đảng ở nước này tuyên bố không ủng hộ Thủ tướng Sorin Grindeanu.
Với cáo buộc ông thất bại trong việc.
Thực thi các chính sách cải cách kinh tế.
Tuy nhiên, bất chấp áp lực từ các bên, Thủ tướng Grindeanu tuyên bố sẽ không từ chức.
Trong một tuyên bố, Đảng Dân Chủ Xã hội PSD cánh tả cầm quyền Rumani cho biết.
Đã quyết định chấm dứt sự ủng hộ đối với Thủ tướng Grindeanu.
Một thành viên của đảng này, đồng thời sẵn sàng thành lập chính phủ liên minh mới.
Tuyên bố này được đưa ra trong bối cảnh quan hệ giữa Thủ tướng Grindeanu.
Và lãnh đạo Dân chủ xã hội Liviu Dragnea gia tăng căng thẳng.
Hiện nhiều bộ trưởng của Đảng Dân Chủ Xã hội trong nội các đã đồng loạt từ chức vào tối ngày 14 tháng 6.
Tuy nhiên, Thủ tướng Grindeanu nhấn mạnh sẽ không từ chức.
Đồng thời khẳng định những nỗ lực của chính phủ trong thời gian qua xứng đáng được ghi nhận.
Cũng trong bài phát biểu của mình, ông Grindeanu cho biết sẽ chỉ từ chức khi nào Tổng thống Klaus Iohannis.
Theo đường lối trung hữu chỉ định một thành viên trong Đảng Dân Chủ Xã hội thay thế ông.
Một vụ nổ vừa xảy ra tại một trường mầm non ở huyện Phong huyện, tỉnh Giang Tô, miền đông Trung Quốc.
Khiến ít nhất 7 người chết và 59 người bị thương.
Văn phòng khẩn cấp thành phố Từ Châu, Trung Quốc cho biết vụ nổ xảy ra vào lúc 16 giờ 50 phút chiều hôm qua.
Tại cổng trường khi các cháu nhỏ đang tan học.
Các hình ảnh trên truyền hình cho thấy nhiều người lớn và trẻ em nằm la liệt dưới đất.
Một số người bị chảy máu.
Nhiều xe cứu thương và nhân viên y tế đã có mặt tại hiện trường để đưa các nạn nhân tới bệnh viện.
Các quan chức địa phương đã ngay lập tức có mặt tại hiện trường.
Cảnh sát đang tiến hành điều tra và nguyên nhân vụ nổ vẫn chưa được công bố.
Hai robot được tích hợp trí thông minh nhân tạo Anrobot vừa dự thi môn toán.
Trong kỳ thi vào Đại học Quốc gia tại Bắc Kinh và thành phố Thành Đô, Trung Quốc.
Điều đặc biệt là hai robot này đã hoàn thành bài kiểm tra trong thời gian ngắn hơn nhiều.
So với các sinh viên khác.
Giống như các thí sinh khác, hai robot idam và.

điều đặc biệt là các thí sinh khác đã hoàn thành một bài kiểm tra toán học một trăm năm mươi điểm
Trong 2 giờ đồng hồ trong một căn phòng không có kết nối internet.
Và chúng đã đạt được 134 và 105 điểm.
Robot trí tuệ nhân tạo có khả năng suy luận logic, đặc biệt chúng có những suy luận chặt chẽ.
Khá giống với con người và thậm chí robot đã phát triển nhiều phương pháp đa dạng hơn.
Tuy nhiên, các nhà nghiên cứu cho biết điểm yếu của các robot này là sự hiểu biết về ngôn ngữ tự nhiên.
Các nhà phát triển của robot idam cho biết, mặc dù điểm số mà robot idam đạt được không đạt tiêu chuẩn cao nhất.
Nhưng thử nghiệm lần này đánh dấu sự tiến bộ trong chương trình phát triển trí tuệ nhân tạo của công ty.
Theo kế hoạch, vào năm 2020, các robot điện tử sẽ có trí thông minh đủ được tuyển vào những trường đại học hàng đầu Trung Quốc.
Thông qua kỳ thi tuyển sinh khắc nghiệt nhất thế giới.
Đến đây chương trình thời sự của Truyền hình Nhân dân cũng đã kết thúc.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.